hành vi mua bán sử dụng sẽ quy kết và trách nhiệm sự phản hành chính
nếu như chỉ là những hành vi đơn lẻ có thể mức sự phản từ bốn sáu triệu đồng

Là những cái hành vi làm giả giấy tờ con dấu cơ quan nhà nước và đủ cơ sở để khởi tố hình sự về tội làm giả giấy tờ con dấu nhà nước, và mức hình phạt trong trường hợp này lên đến 7 năm tù. Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, từ cuối năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã phát hiện gần
Trường hợp ô tô sử dụng tem đăng kiểm, sổ đăng kiểm giả lưu thông trên các tuyến đường.
Và đến nay, cơ quan này đã chuyển cơ quan điều tra 20 trường hợp, xử lý hành chính 9 trường hợp và 4 vụ việc đã khởi tố.
Người ta cho rằng là một cái tem đăng kiểm rất là nhỏ mà dán trên kính thì rất là khó phát hiện.
Tuy nhiên thì đối với cái việc mà kiểm soát cái phương tiện lưu thông trên đường.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng có các cái biện pháp nghiệp vụ để rất là dễ dàng và nhanh chóng phát hiện những cái phương tiện.
Mà không đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, quá hạn cái đăng kiểm.
Cho nên là cái việc mà người dân phải chấp hành pháp luật khi mà tham gia giao thông đó là một yêu cầu bắt buộc.
Việc kiểm định xe là nhằm đảm bảo các điều kiện an toàn của xe, giảm thiểu rủi ro trong quá trình lưu thông.
Tuân thủ pháp luật là cách tốt nhất để bảo vệ sự an toàn cho bản thân và cả những người khác khi lưu thông trên đường.